Cùng với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Tòa Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động đối với Phạm Thị Thanh Vân, trú tại xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc. Theo cáo trạng, Phạm Thị Thanh Vân làm nghề kinh doanh chạy.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé